Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa cho biết, cả nước có hơn 26.000 thí sinh bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19 nên không thể dự thi.
Con số này chiếm khoảng 3% so với tổng số thí sinh đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Theo báo cáo nhanh của Bộ Giáo dục và Đào tạo, sau buổi thí sinh làm thủ tục dự thi vào chiều nay mùng 8 tháng 8.
Tổng số thí sinh đến làm thủ tục dự thi là 866.946 em, đạt tỷ lệ 96,3% so với tổng số thí sinh đăng ký dự thi.
Cả nước có tổng số thí sinh không đến làm thủ tục dự thi là 32.229 em, chiếm tỷ lệ 3,5.
Trong đó, tổng số thí sinh bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 nên không thể dự thi là 26.168 em, chiếm tỷ lệ 2,91% so với tổng số thí sinh đăng ký dự thi.
Thành phố Hà Nội có 5 ca F2.
Sẽ không tham dự kỳ thi đợt này.
Hiện nay thì qua điều tra của các ban chỉ đạo cũng như ngành giáo dục thì có 68 thí sinh là đi từ vùng dịch Đà Nẵng về.
Chúng tôi đã cho kiểm tra test PCR để xét nghiệm nếu trường hợp âm tính.
Thì ngày mai các cháu sẽ thi bình thường và được thi tại phòng riêng dự phòng của các điểm thi trên địa bàn của thành phố Hà Nội.
Bộ Giáo dục Đào tạo đã có phương án rất là chu đáo để cho những người thi sau này.
Để đảm bảo cái thi đợt này với thi sau công bằng.
Toàn, nên là không tổ chức hoặc là không giải quyết những cái trường hợp mà khi đã có cái dấu hiệu hay là có những cái nghi bị dịch.
Ngày làm thủ tục dự thi đã diễn ra thuận lợi trên tất cả các điểm thi.
Các giải pháp phòng chống dịch COVID-19 đã được các địa phương chuẩn bị chú đáo.
Thời tiết tốt, tạo điều kiện thuận lợi cho công tác tổ chức thi.
Khi làm thủ tục, thí sinh được yêu cầu bỏ khẩu trang để nhận diện trước khi nhận giấy báo dự thi.
Các em phải tuân thủ.
Đúng các quy định phòng chống dịch như là đeo khẩu trang.
Và các em chỉ được bỏ khẩu trang ra khi mà cán bộ coi thi yêu cầu để đối chiếu với ảnh để kiểm tra thẻ dự thi của các em.
Một số thí sinh chưa thể đến làm thủ tục vào ngày hôm nay sẽ tiếp tục được tạo điều kiện làm thủ tục vào đầu buổi sáng ngày mai, 9 tháng 8.
Sau đó, các thí sinh sẽ bước vào môn thi đầu tiên là môn ngữ văn và buổi chiều thi môn toán.